tiến hành kiểm tra nhanh bích dương tính với ma túy
nguyên nhân và hành vi bất thường của bích là ảo giác do sử dụng ma túy gây ra

Chóng khống chế bắt giữ Phạm Thị Ngọc Bích sinh năm 1994, tiến hành kiểm tra nhanh, Bích dương tính với ma túy. Nguyên nhân và hành vi bất thường của Bích là ảo giác do sử dụng ma túy gây ra. Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Danh Út Hiểu, sinh năm 1985.
Và Đặng Hoàng Lâm sinh năm 1987, cùng trú tại thành phố Rạch Giá về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra vào ngày 23 tháng 4 năm 2024, nạn nhân bị Hiểu và Lâm cùng hai đối tượng khác.
Gọi điện thoại và yêu cầu trả số tiền 250 triệu đồng cho một người phụ nữ.
Do không có tiền trả nên các đối tượng đe dọa sẽ đánh và đăng hình ảnh của nạn nhân lên mạng xã hội.
Nhằm làm mất uy tín, đồng thời Hiểu và Lâm yêu cầu nạn nhân đưa số tiền phí 50 triệu đồng.
Sau khi Hiểu nhận tiền, một đàn em của Hiểu.
Đã dùng tay đánh vào mặt nạn nhân rồi cả nhóm bỏ đi thì bị công an thành phố Rạch Giá bắt quả tang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo.
Trần Thị Thanh Tiền, trú tại huyện Tam Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến năm 2021.
Tiện đã đưa ra thông tin gian dối về việc có quen biết với bên ngân hàng chính sách huyện Tam Bình.
Cho các tổ viên vay vốn và tiền đang cần nguồn vốn cho các tổ viên vay lại đáo hạn ngân hàng.
Do tin lời của Tiền, một nạn nhân đã cho Tiền vay 27 lần từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 6 năm 2022.
Tổng cộng tiền gốc là trên 6,3 tỷ đồng.
Và sau đó bị cáo Tiền đã khắc phục trả lại một phần tiền cho bị hại.
Và hiện bị cáo Tiền còn nợ tiền người này là trên 2,1 tỷ đồng.
Tại tòa, bị cáo Tiền không thành khẩn.
Khai báo. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Thị Thanh Tiền 14.
Năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc bị cáo phải bồi thường cho bị hại với số tiền trên 2,1 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trần Ngọc Sơn.
Trú tại phường Hòa Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra từ giữa năm 2022, một bị hại trú tại tỉnh Tây Ninh quen biết Sơn thông qua mạng xã hội.
Cả hai nhắn tin qua lại và Sơn tự giới thiệu bản thân chuyên buôn bán thanh lý dòng xe Yamaha 125 EZR.
Có khả năng hợp thức hóa phụ tùng từ Malaysia về để lắp ráp sao cho những chiếc xe này có thể đi đăng ký hợp pháp giấy tờ xe.
Vì tin tưởng Sơn nên đến tháng 8 năm 2022, bị hại này đã thỏa thuận gửi hết hồ sơ xe cho Sơn.
Nhờ Sơn làm giấy tờ cho ba chiếc xe máy hiệu Yamaha 125 ZR với giá 300 triệu đồng.
Sơn được ứng trước 150 triệu đồng và khi xong việc, bị hại sẽ chuyển hết số tiền còn lại.
Thực tế, xe máy hiệu Yamaha 125 ZR không được phép lưu hành và Sơn không hề có khả năng làm giấy tờ cho loại xe này.
Mà chỉ bịa đặt để chiếm đoạt hết số tiền của bị hại dùng để tiêu xài cá nhân.
Hiện cơ quan công an quận Thanh Khê vẫn đang tiếp tục mở rộng và làm rõ các bị hại có liên quan.
Chưa đầy 24 giờ kể từ khi nhận được đơn trình báo, Công an thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng đã khám phá thành công vụ việc mất trộm bình ắc quy gắn trên xe đầu kéo.
Vào khoảng 17 h ngày 30 tháng 4, Hòa đi đến khu liên hợp gang thép thuộc xã Chu Trinh, thành phố Cao Bằng để lấy quần áo trên xe ô tô đầu kéo mà Hòa để trên xe khi đi làm.
Lúc này do hết tiền tiêu xài cá nhân nên Hòa đã nảy sinh ý định trộm bình ác quy của xe.
Sau đó Hòa tháo hai bình ác quy của xe rồi để lên xe máy cá nhân.
Và trở đi tìm nơi tiêu thụ.
Sáng ngày 3 tháng 5, Hòa bị cơ quan điều tra triệu tập đến công an tp Cao Bằng để làm việc.
Hiện vụ việc vẫn đang được công an thành phố Cao Bằng tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngụy trang quán giải khát nằm sâu trong vườn dừa.
Một tụ điểm đánh bạc đã bị lực lượng chức năng công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành triệt phá.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ xí ngầu, gần 7 triệu đồng tiền tăng vật, tạm giữ 14 điện thoại di động.
Xe mô tô, hơn 200 triệu đồng và 18 đối tượng có liên quan.
Vụ việc vẫn được bàn giao cho công an huyện Tân Phú Đông tiếp tục xử lý.
Khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy, Hờ A Súa đã bị bắt quả tăng tại khu vực bản Kết Hay, xã Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 10.996 viên ma túy tổng hợp có tổng khối lượng 962,70 gram.
Cùng một số vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hờ A Xúa khai nhận bản thân do hám lợi nên đã sang bên kia biên giới móc nối với đối tượng người Lào, mua ma túy rồi vận chuyển về Việt Nam bán kiếm lời.
Và khi đang trên đường vận chuyển thì bị phát hiện.
Để qua mắt lực lượng chức năng thì Súa đã cho số ma túy trên vào can nhựa để ngụy trang.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh về công tác phòng chống ma túy.
Trong thời gian qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã lãnh đạo và chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ, công an các huyện, thành phố.
Triển khai thực hiện đồng bộ quyết liệt các biện pháp đấu tranh với tội phạm về ma túy.
Và trong đó tập trung mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp điều tra, khám phá nhiều vụ án, bắt giữ nhiều đối tượng có hành vi.
Mua bán, tàng trữ, vận chuyển, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Đã bắt quả tang đối tượng Hoàng Ngọc Hùng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại nút giao cao tốc Phan Thiết Dầu Giây với quốc lộ 56, địa bàn ấp Hàng Gòn, xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Thu giữ 16 gói ma túy tổng hợp có trọng lượng 16 kg.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành bắt Nguyễn Thành An và Nguyễn Ngọc Lẹ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thì trong đó có đồ đạc của em, và trong đó có 16 cục ma túy. Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Vòng Nhật Phú, 37 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa.
Đang có hành vi tàng trữ 2 kg ma túy.
công an tỉnh đồng nai đã tiến hành bắt nguyễn thành an và nguyễn ngọc lẹ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy
Công an tỉnh Đồng Nai và công an các địa phương đã phát hiện và triệt phá thành công 271 vụ, bắt 530 đối tượng có hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ, tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 20 kg ma túy tổng hợp, hơn 1 kg heroin, 24 viên thuốc lắc, hai khẩu súng, 31 bộ dụng cụ sử dụng ma túy, 130 điện thoại di động, 3 xe ô tô, 88 xe máy.
Và nhiều tăng vật liên quan đến việc mua bán, tàng trữ ma túy, tổ chức sử dụng ma túy.
Qua công tác điều tra đã khởi tố 255 vụ.
Bị can, xử lý hành chính 82 đối tượng với số tiền gần 149 triệu đồng, số còn lại đang xử lý.
Triệt xóa các điểm tụ điểm phức tạp về ma túy, nhất là các cơ sở kinh doanh, nhà nghỉ, karaoke, vũ trường, quán bar. Đặc biệt là sẽ phối hợp với ngành chức năng là tăng cường công tác nắm tình hình, bắt là xử lý nghiêm minh các hành vi vận chuyển, mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Có thể nói, với những cố gắng nỗ lực của lực lượng công an toàn tỉnh, tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn tỉnh Đồng Nai từng bước được đẩy lùi.
Góp phần quan trọng trong việc bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, mang bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Thông tin về vụ ngộ độc bánh mì tại tỉnh Đồng Nai.
Tính đến hiện tại đã có hơn 500 ca bệnh liên quan đến vụ ngộ độc này và trong đó có 2 ca có tiến triển nặng.
Và ngay sau khi xảy ra vụ việc, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã ký công điện số 44 của Thủ tướng Chính phủ.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương triển khai các biện pháp ngăn ngừa và xử lý ngộ độc thực phẩm.
Sau khi ghi nhận sự việc, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai cũng đã xuống cơ sở bánh mì băng.
Nơi các bệnh nhân đã mua bánh mì ăn trước đó để điều tra.
Tại thời điểm kiểm tra, cửa hàng bánh mì băng không có giấy phép kinh doanh tại địa chỉ khu phố 2.
Phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh. Bánh mì không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu cơ sở tiếp tục tạm ngưng hoạt động kinh doanh cho đến khi có kết luận của cơ quan có thẩm quyền.
Ubnd tỉnh Đồng Nai đã có văn bản chỉ đạo các sở ban ngành vào cuộc điều tra, khắc phục hậu quả vụ ngộ độc nói trên.
Và trong đó yêu cầu Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh phối hợp với công an tỉnh, các đơn vị liên quan.
Thực hiện kiểm tra và làm rõ nguyên nhân vụ việc và công khai kết quả để kịp thời cảnh báo cho cộng đồng.
Thưa quý vị, mới chớm hè thôi nhưng mà tình trạng trẻ em thanh thiếu niên và người dân bị đuối nước đã liên tiếp xảy ra ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Và tại tỉnh Hà Nam, trong 5 ngày nghỉ lễ từ ngày 30 tháng 4 cho tới ngày 1 tháng 5 thì đã xảy ra hai vụ tai nạn đuối nước.
Thương tâm làm 4 người thiệt mạng.
Và qua những vụ việc trên, một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về tai nạn đuối nước luôn rình rập đối với trẻ em và thanh thiếu niên, nhất là khi hè về.
Đã một tuần trôi qua, nhưng mỗi khi nhắc đến vụ tai nạn đuối nước xảy ra vào ngày 28 tháng 4.
Tại khu vực Hồ Lam Hạ, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, khiến hai thanh thiếu niên ở xóm 7, xã Liêm Tuyền, thành phố Phủ Lý tử vong.
Người dân nơi đây vẫn không khỏi bàng hoàng xót xa.
Hay gần đây nhất là vào khoảng 13 h 30 phút ngày 1 tháng 5 tại chân núi Mâm Xôi thuộc thôn Hồng Sơn, xã Thanh Sơn, huyện Kim Bảng.
Do thời tiết nóng nực nên năm em học sinh sinh năm 2008 cùng chú tại huyện Kim Bảng đã rủ nhau đến hồ nước tại chân núi Mâm Xôi để chơi. Ờ.
Quá trình chơi đùa, không may hai em bị trượt chân ngã xuống hố nước.
Lúc xảy ra vụ việc, các em ở trên bờ đã hô hoán người lớn xung quanh đến ứng cứu.
Tuy nhiên, khi vớt được lên bờ.
Đã không có phép màu nào xảy ra, cả hai em đều không qua khỏi.
Thấy các cháu bị như thế tôi cũng buồn lắm mà tôi khuyên gia đình nào mà có con em hay đi tắm ở đây thì quản lý con em rồi quản lý các cháu.
Đừng cho các cháu đến đây, tại vì ở đây nó vắng người, nó không có người lớn đi theo là những cái ao hồ này nó sâu nguy hiểm.
Nếu như chủ đi tắm là phải dùng những cái phương tiện.
Bảo hộ mới được tắm hoặc có người lớn có quản lý để bảo đảm cho các cháu an toàn.
Để góp phần phòng ngừa giảm thiểu tai nạn đuối nước cho trẻ em và thanh thiếu niên, nhất là trong dịp nghỉ hè.
Công an tỉnh Hà Nam đề nghị nhân dân thường xuyên nhắc nhở và quản lý, trông coi, giám sát chặt chẽ con em mình.
Không để các cháu tự do đi tắm, bơi lội, chơi đùa gần ao hồ, sông biển, những nơi tiềm ẩn rủi ro đuối nước.
Cho con em mình tham gia các lớp học bơi trong dịp hè, hướng dẫn các cháu đi tắm, bơi lội ở những nơi được phép.
Có người, có phương tiện cứu hộ và tuân thủ các quy định của bể bơi, bãi tắm.
Chấp hành nghiêm các quy định về an toàn khi tham gia các phương tiện giao thông đường thủy như mặc áo phao.
Cài dây bảo hiểm, sử dụng phao cứu sinh.
Đồng thời, tăng cường công tác cảnh báo nguy cơ đuối nước và vận động các tổ chức cá nhân đầu tư xây dựng bể bơi.
Hồ bơi tại xã, phường, thị trấn, trường học, tạo điều kiện cho trẻ em và thanh thiếu niên được học bơi và tập luyện bơi, phòng chống đuối nước. Cũng tuyên truyền rồi cho rồi là các cháu học sinh ở các trường ở các lứa tuổi như tiểu học và trung học cơ sở thì là trong cái dịp tới đây sẽ vào dịp nghỉ hè thì là các cháu cũng là không là tham gia các cái việc mà vui chơi ở các cái.
Khu vực mà đã cấm nguy hiểm và nếu như mà có tập trung ở những cái chỗ mà để chúng ta tập trung bơi thì ở những cái điểm mà có những người lớn hoặc là phụ huynh.
Hoặc những người mà biết bơi đi kèm theo để tránh cái việc những cái tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Kỳ nghỉ hè đang tới gần, để có một kỳ nghỉ an toàn, lành mạnh cho trẻ cùng với sự vào cuộc tích cực của các lực lượng chức năng.
Cha mẹ, người chăm sóc trẻ phải luôn dạy trẻ về nguyên nhân.
Và những nguy cơ đuối nước, trang bị cho các em những kỹ năng mềm, kỹ năng sống cần thiết, những bước sơ cứu khi xảy ra sự cố.
Chỉ khi đồng bộ các giải pháp và có sự chung tay của gia đình, nhà trường và xã hội, tình trạng đuối nước ở trẻ em và thanh thiếu niên mới được đẩy lùi.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa phát hiện và xử lý hàng chục thanh thiếu niên tụ tập hò hét, không đội mũ bảo hiểm và đua xe, gây mất trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử lý 39 trường hợp, tạm giữ 20 phương tiện, đặc biệt đã phát hiện một trường hợp sử dụng giấy phép lái xe giả.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Vinh đã hoàn thiện hồ sơ, chuyển cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh để tiếp tục xác minh làm rõ.
Trong thời gian tới, Công an tp Vinh tiếp tục tăng cường bố trí các tổ công tác tuần tra trên các tuyến để kịp thời phát hiện và xử lý các trường hợp vi phạm để tạo tính răn đe.
Và trong đó tập trung vào các hành vi vi phạm về nồng độ cồn, tốc độ, lạng lách, nẹp bô, không giấy phép lái xe, tụ tập gây mất trật tự công cộng.